Ngày 13 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 43 bị can trong đường dây.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng 87.612 tỷ đồng.
Trong 43 bị can thì có 12 bị can bị đề nghị truy tố cùng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bị can bị đề nghị truy tố về tội tổ chức đánh bạc và 10 bị can bị đề nghị truy tố về tội đánh bạc.
Trong đó, Huỳnh Long Bạch và Huỳnh Long Nhu có vai trò cầm đầu đường dây.
Chỉ đạo đồng bọn thực hiện hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc tại hai trang web Swift Online và Nagat.
Đây được xem là đường dây đánh bạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay do Công an tp Hcm khám phá.
Hai trang web hoạt động từ tháng 6 năm 2021 dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính.
Bằng tiền kỹ thuật số Ethereum, Tethercoin theo mô hình đa cấp.
Theo đó, người chơi sử dụng tiền đánh bạc và lôi kéo con bạc càng nhiều thì được hưởng lợi càng cao.
Cơ quan điều tra kết luận Bạch Nhu và đồng bọn đã lôi kéo khoảng 25 triệu tài khoản tham gia.
Với số tiền dùng chơi đánh bạc là 87.612 tỷ đồng.
Các bị can thu lợi số tiền đặc biệt lớn, đem đầu tư nhà đất, ô tô và chuyển ra nước ngoài tẩu tán.
Có dấu hiệu rửa tiền.
Hiện cơ quan điều tra tiếp tục xác minh truy bắt để xử lý Bhatia Mohit, quốc tịch Ấn Độ.
Và các đồng bọn có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc tại hai trang web nói trên.